Vui mừng gặp Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha tại hội nghị cấp cao tiểu vùng sông Mekong lần này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ Việt Nam mong muốn hợp tác chặt chẽ với Thái Lan và các nước trong tiểu vùng.
Nhằm phát triển, quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Thủ tướng cho biết năm 2018, Việt Nam sẵn sàng đăng cai cuộc họp nội các chung lần thứ tư.
Để ra soát tổng thể các lĩnh vực hợp tác trong khuôn khổ hợp tác hành động triển khai.
Đối tác chiến lược giai đoạn 2014-2018.
Đồng thời chuẩn bị xây dựng chương trình hành động giai đoạn tiếp theo nhằm đẩy mạnh quan hệ đối tác chiến lược.
Hai bên cũng trao đổi các biện pháp nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác song phương.
Đặc biệt phối hợp trong các lĩnh vực xuất khẩu nông sản, hàng hóa, hợp tác nghề cá, chống đánh bắt cá trái phép.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha nhất trí tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa Việt Nam tiếp cận thị trường Thái Lan.
Nhân dịp hội nghị cấp cao hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6.
Và hội nghị cấp cao hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 10.
Do Việt Nam chủ trì tổ chức diễn ra tại thủ đô Hà Nội từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 3.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nguyên thủ của các nước tham dự hội nghị.
Đã cùng dự triển lãm ảnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6 và cắt băng khai trương triển lãm.